Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có nhiều nguy cơ tiềm ẩn.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 cũng sẽ có những quy định để phù hợp với tình hình.
Theo đó, các điểm thi sẽ bố trí phòng thi riêng, thực hiện nghiêm túc các phương án phòng chống dịch.
Cử cán bộ giám sát, cán bộ coi thi đảm bảo đúng quy định.
Mới đây, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tp hcm về các vấn đề liên quan đến giáo dục, đào tạo của thành phố.
Trong đó, Phó Chủ tịch UBND tp hcm đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo đồng ý chủ trương.
Và có hướng dẫn cho học sinh thuộc diện F, ca bệnh xác thực được tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Các điểm thi sẽ bố trí phòng thi riêng, thực hiện nghiêm túc các phương án phòng chống dịch.
Cử cán bộ giám sát, cán bộ coi thi bảo đảm đúng quy định.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố còn kiến nghị các bộ ngành liên quan bổ sung quy định đối với mức chi cho công tác thanh tra.
Tại thông tư của Bộ Tài chính hướng dẫn quản lý kinh phí chuẩn bị, tổ chức và tham dự các kỳ thi áp dụng với giáo dục phổ thông.
Theo Ủy ban nhân dân tp hcm, hiện nay mức chi cho cán bộ giáo viên tham gia làm công tác thanh tra thi.
Thấp hơn nhiều so với cán bộ, giáo viên làm nhiệm vụ coi thi.
Điều này sẽ khó khăn trong việc điều động cán bộ, giáo viên làm nhiệm vụ thanh tra thi.
Được biết vào năm 2021, do tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm có nhiều diễn biến phức tạp.
Nên để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho các thí sinh, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông ở tp hcm.
Cũng được quyết định chia làm hai đợt.
Nhưng sau đó, tp hcm chỉ tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt một.
Và xét đặc cách tốt nghiệp cho thí sinh đủ điều kiện thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai.
Hy vọng tình hình dịch bệnh với những tín hiệu khả quan như hiện nay sẽ tiếp tục được duy trì.
Để các em học sinh trung học phổ thông tại tp hcm cũng như trên cả nước có một kỳ thi tốt nghiệp tốt đẹp và an toàn.